Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc tại xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đây là huyện có tỷ lệ hộ nghèo cao với trên 60%, còn xã Lý Bôn có tỷ lệ nghèo trên 34%, dân số 59.000 người.
Trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông với hơn 50%, ngoài ra có các dân tộc Tày, Nùng, Dao, Sán Chỉ, Kinh.
Tại buổi làm việc với xã Lý Bôn, xã vùng sâu của huyện Bảo Lâm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những thành tiệu mà xã Lý Bôn đã đạt được trong năm 2016.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cấp ủy, chính quyền địa phương cần quan tâm chăm lo cho nhân dân nhiều hơn nữa.
Nỗ lực thực hiện tốt công tác giảm nghèo cho nhân dân.
Trong đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội cần thống kê hộ nghèo, cấp vốn theo nhu cầu chính đáng của người dân.
Tập trung phát triển tiềm năng, thế mạnh về cây trồng, vật nuôi cho nhân dân, nâng cao dân trí, loại bỏ các hủ tục.
Thủ tướng cũng đã tặng quà cho đồng bào nhân dân xã Lý Bôn với mong muốn nhân dân Lý Bôn sẽ sớm vượt lên thoát nghèo.
Đóng góp cho sự nghiệp phát triển của đất nước.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến dự lễ cắt băng khánh thành Thủy điện Bảo Lâm 1 và trồng cây lưu niệm tại đây.
Đây là một trong năm nhà máy thuộc cụm dự án Thủy điện Bảo Lâm, công trình được khởi công xây dựng tháng 11 năm 2014.
Tổng mức đầu tư 915 tỷ đồng do công ty cổ phần xây lắp điện 1 làm chủ đầu tư.